Tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại Nghệ An, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Nghệ An về tình hình phát triển.
Kinh tế xã hội năm 2016, nhiệm vụ trọng tâm năm 2017 và dành nhiều thời gian để trao đổi.
Về xây dựng mô hình đô thị thông minh.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân chúc mừng Nghệ An giữ được đà tăng trưởng kinh tế.
Thành tích đạt được cao hơn những năm trước.
Đặc biệt, Nghệ An đã bảo đảm được an ninh trật tự xã hội trong năm qua.
Giữ được sự ổn định về chính trị, an toàn cho cuộc sống của người dân.
Theo đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Nghệ An có lợi thế về con người.
Với khoảng 1,6 triệu lao động trong số hơn 3 triệu dân.
Nghệ An cần sẵn sàng nhân lực cho phát triển không chỉ cho tỉnh mà còn cho các vùng lân cận.
Cùng đó, đất đai cũng là một lợi thế giúp tỉnh sẵn sàng đáp ứng nhu cầu về mặt bằng sản xuất cho các nhà đầu tư.
Một trong những biện pháp cụ thể mà Nghệ An có thể thực hiện ngay là triển khai trung tâm xúc tiến hỗ trợ đầu tư thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đồng thời tỉnh cũng phải có chính sách thu hút nhân lực có trình độ với mức đãi ngộ cao.
Cùng ngày, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cùng đoàn công tác đã đến dâng hương tại khu di tích Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.